Một đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hồ Chí Minh triệt phá.
Vật chứng thu giữ là 92 bánh heroin, 60 kg ma túy đá, 20.000 viên thuốc lắc.
Vào cuối tháng 6, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hồ Chí Minh phát hiện đường dây vận chuyển trái phép ma túy với số lượng lớn từ Campuchia về thành phố tiêu thụ.
Lợi dụng xe được cấp giấy ưu tiên luồng xanh qua chốt kiểm soát dịch COVID-19.
Sau khi nắm rõ được phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an, Công an quận 12, Công an huyện Bình Chánh và Công an huyện Củ Chi bắt giữ 4 đối tượng, thu giữ gần 100 kg ma túy các loại, bao gồm 92 bánh heroin, 59,96 kg ma túy đá, 20.000 viên thuốc lắc được ngụy trang trong các thùng mắm cá.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.